Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk cho biết đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng.
Đối tượng Đào Thanh Tâm, 44 tuổi, trú tại quận 5, tp Hồ Chí Minh để điều tra về hành vi mạo danh lãnh đạo cấp cục của Bộ Công an để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể, đối tượng Tâm đã tự giới thiệu mình là đại tá quyền cục trưởng Cục Tình báo của Bộ Công an để đề nghị lãnh đạo huyện Lắk, tỉnh Đắk Lắk cho làm dự án xây dựng khu du lịch nghỉ dưỡng tại đây.
Ngoài ra, năm 2018, đối tượng Tâm giả danh Cục trưởng Cục An ninh Tây Bắc của Bộ Công an và thực hiện hành vi lừa đảo bà Cúc 300 triệu đồng.
Qua vụ việc này, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk cũng thông báo cho những ai là bị hại của đối tượng Đào Thanh Tâm thì liên hệ trình báo để được hướng dẫn giải quyết.